Kính chào và mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin nhanh 9 giờ mùng 3 Tết. Thưa quý
Hôm nay ngày 3 tháng 2 kỷ niệm 92 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vào ngày 3 tháng 2 năm 1930, hội nghị hợp nhất các tổ chức cộng sản.
Họp ở bán đảo Cửu Long thuộc Hồng Kông, Trung Quốc.
Dưới sự chủ trì của lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc đã quyết định thống nhất.
Các tổ chức cộng sản ở nước ta thành một đảng duy nhất.
Lấy tên là Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đây là một bước ngoặt lịch sử trọng đại trong lịch sử đấu tranh cách mạng.
Của dân tộc Việt Nam, sự ra đời của Đảng đã giải quyết triệt để.
Những băn khoăn bế tắc của nhân dân Việt Nam trong việc tìm ra một con đường.
Giải phóng dân tộc lúc bấy giờ. Trong suốt 92 năm qua, Đảng đã lãnh đạo.
Nhân dân ta trải qua hai cuộc kháng chiến trường kỳ, giành độc lập dân tộc.
Xây dựng một nước Việt Nam ngày càng phát triển, chính trị xã hội ổn định.
Độc lập chủ quyền được giữ vững, vị thế và uy tín của đất nước.
Ngày càng được nâng cao trên trường quốc tế. Với những thành tựu to lớn.
Đã đạt được trong 92 năm qua dưới sự lãnh đạo của Đảng, đất nước ta.
Chưa bao giờ có được cơ đồ tiềm lực, vị thế và uy tín như ngày hôm nay.
Thông tin từ Bộ Y tế từ 16 giờ, thông tin từ Bộ Y tế từ 16 giờ ngày 1 tháng 2 cho đến 16 giờ ngày 2 tháng 2.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 đã ghi nhận 8.744 ca mắc mới.
Trong đó 22 ca nhập cảnh, 8.722 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 2.289 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh thành phố.
Số ca mắc chuyển nặng và tử vong giảm sâu trong những ngày qua ở nhiều địa phương.
Đã phát ra tín hiệu lạc quan trong phòng chống dịch.
Trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán, thành phố Hà Nội vẫn tích cực triển khai.
Chiến dịch tiêm chủng xuyên Tết, tổng số mũi tiêm hoàn thành toàn thành phố.
Đã thực hiện được từ khi triển khai tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín là gần 15 triệu mũi.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương, từ ngày 31 tháng 1.
Tức 29 Tết âm lịch đến ngày 2 tháng 2, tức ngày mùng 2 Tết, có 624 bệnh nhân covid mười chín.
Đã khỏi bệnh và ra viện, về nhà tiếp tục theo dõi sức khỏe theo quy định.
Ngày đầu xuân Nhâm Dần 2022, mùng 2 và mùng 1, tỉnh Đồng Tháp cũng đón nhận tin vui.
Khi mà tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tiếp tục giảm.
Hiện nay toàn tỉnh Đồng Tháp đang áp dụng cấp độ 1 bình thường mới.
Tại 143 trên 143 xã phường thị trấn.
Vào ngày 2 tháng 2, tức ngày mùng 2 Tết.
Nhiều tuyến đường trên cả nước đã xảy ra ùn tắc nghiêm trọng.
Nguyên nhân là do lượng người đổ ra đường tăng cao.
Trên cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây, ùn ứ kéo dài đến nội thành Tp hcm.
Khiến trạm thu phí Long Thành phải mở cửa, dừng thu phí để giải phóng đường.
Tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai cũng lâm vào cảnh ùn tắc tương tự.
Tại vị trí nút giao thuộc tỉnh Phú Thọ.
Chiều dài phương tiện dồn ứ khoảng 2 km. Cầu Rạch Miễu nối Tiền Giang Bến Tre.
Cũng đi lại khó khăn vào nhiều thời điểm trong ngày do phương tiện quá đông đúc.
Trong 3 ngày từ ngày 31 tháng 1 năm 2022 đến ngày 2 tháng 2 năm 2022.
Toàn quốc xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, làm chết 36 người, bị thương.
Người. Toàn bộ số vụ tai nạn trên đều xảy ra trên đường bộ.
Thông tin từ Cảng vụ Hàng không miền Nam cho biết ngày 2 tháng 2.
Tức ngày mùng 2 Tết, sân bay Tân Sơn Nhất bắt đầu đông trở lại.
Trong ngày 2 tháng 2, sân bay Tân Sơn Nhất khai thác gần 600 chuyến bay.
Lượng khách qua cảng trong ngày 2 tháng 2 là khoảng 74.000.
Thời điểm 14 giờ khu vực sảnh AB khách không đông, không có tình trạng ủn tắc.
Hành khách xếp hàng di chuyển theo luồng tuyến ổn định.
Các đơn vị vẫn tăng cường nhân lực đảm bảo an ninh an toàn chất lượng dịch vụ hỗ trợ.
Phục vụ hành khách.
Thông tin cập nhật từ tỉnh An Giang, một tụ điểm đánh bạc liên quan đến 20 đối tượng.
Vừa bị lực lượng công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang triệt phá.
Tăng vật thu giữ là trên 120 triệu đồng.
Vào trưa ngày 2 tháng 2, lực lượng công an đã bắt quả tang các đối tượng.
Đang đánh bạc tại khu vực xã Cần Đăng, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Tuy nhiên, các lối thoát đã được lực lượng công an bố trí chốt chặn.
Tại hiện trường, 20 đối tượng liên quan đã bị lực lượng công an bắt giữ cùng tang vật.
Gồm trên 1,1 triệu đồng, 49 lá bài tay, 15 điện thoại di động, 7 xe mô tô.
Trên 120 triệu đồng trên người các đối tượng cùng nhiều tăng vật.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.